Những ngày đầu xuân mới Kỷ Hợi 2019 tại các xã biển của tỉnh Quảng Bình.
Ngư dân đánh bắt hải sản vùng biển gần bờ đã có những chuyến đi biển đầy may mắn.
Sau những chuyến ra khơi, các tàu đều thu về hàng chục tấn cá với thu nhập hàng trăm triệu đồng.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau thời gian nghỉ Tết Nguyên đán mấy ngày gần đây, ngư dân xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lại bắt đầu dong thuyền ra khơi khai thác hải sản.
Sau mỗi chuyến ra khơi, ngư dân phấn khởi thu được những mẻ cá nặng.
Mỗi chuyến đi biển gần bờ của ngư dân thường bắt đầu từ 4 giờ chiều ngày hôm trước đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Mỗi thuyền có từ 4 đến 5 thuyền viên.
Những ngày đầu năm mới, thời tiết khá thuận lợi nên việc ra khơi đánh bắt của ngư dân cũng gặp nhiều may mắn. Năm nay thì nói chung là coi so với năm trước thì cùng là năm nay là cũng khá rất nhiều. Cùng 6 chiếc ra quân cũng đều là khá giá. 3 ngày này là có đánh bắt cũng được gần 70 triệu. Cá cơm rồi là những con cá nục.
Trong những ngày đầu xuân mới, không khí phấn khởi hiện lên trên từng khuôn mặt của ngư dân khi thu về những mẻ cá nặng lưới.
Đối với những người dân vùng biển, những chuyến đi biển đầu năm gặp thuận lợi là dấu.
Một năm đánh bắt bội thu.